Nên phạt nặng tay để thực sự răn đe và ngăn chặn bạo lực học đường.
Nạn nhân bị chấn thương tâm lý, ảnh hưởng thể xác, tinh thần.
Việc học hành, có trường hợp bỏ học.
Kéo theo ảnh hưởng của cả người thân trong gia đình.
Đình chỉ học đối với những học sinh này chỉ như kỳ nghỉ thôi.
Đánh nhau đã trở thành vấn nạn lớn trong trường phổ thông.
Đề nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cần sớm đưa ra biện pháp mạnh, kể cả buộc thôi học và giao về địa phương quản lý.
Nữ sinh đánh nhau đang dần trở thành một từ khóa hot trên mạng xã hội.
Thì liên tiếp những clip được chia sẻ.
Đi cùng với đó là nỗi lo về vấn nạn bạo lực học đường gia tăng.
Làm thế nào để phòng chống bạo lực học đường?
Hãy chia sẻ ý kiến của bạn trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.